Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Một khu khử khuẩn miễn phí cho cộng đồng do một nhóm thiện nguyện thực hiện.
Vừa đi vào hoạt động tại ngã tư Lê Khôi, Quách Đình Bảo.
Ở phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Với buồng diệt khuẩn, người dân chỉ cần bước vào buồng.
Hệ thống sẽ tự động khuếch tán dung dịch anolit và khử khuẩn toàn thân người sử dụng.
Quá trình diễn ra trong 30 giây.
Song song với buồng khử khuẩn còn có máy rửa tay tự động.
Để đảm bảo mọi người không phải chạm tay vào thứ gì trong quá trình khử khuẩn.
Và các bồn rửa tay kèm dung dịch để sử dụng tại chỗ.
Bên cạnh đó, nhóm thiện nguyện cũng dán các biểu ngữ, vận động người dân.
Cùng chung tay bảo vệ mình, bảo vệ cộng đồng để nhanh chóng vượt qua dịch bệnh.
Kêu gọi mỗi người dân là một chiến sĩ trong cuộc chiến chống Covid-19.
Kêu gọi mọi người hưởng ứng chiến dịch nhắn tin ủng hộ công tác chống dịch.
Tới cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia.